Dịch bệnh bùng phát không chỉ khiến đời sống kinh tế xã hội gặp nhiều khó khăn mà còn mang đến gánh nặng lớn cho ngành y.
Trong đó, lực lượng y bác sĩ là những người trực tiếp cứu chữa, chăm sóc, hỗ trợ chăm sóc điều trị các ca bệnh covid.
Thậm chí cả những ca F1 đã vượt mọi khó khăn, vất vả để cống hiến hết mình vào công cuộc phòng chống dịch COVID-19.

để không bỏ lỡ những video hấp dẫn